Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 17 tháng 11.
Thành phố Hà Nội điều chỉnh công tác thu dung điều trị F, cách ly F1.
Và tăng cường cách ly xét nghiệm đối với người đến về thành phố.
Và đây là nội dung trong công điện số 23 Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về tiếp tục triển khai.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới vừa được ban hành.
Vào tối ngày hôm qua, cụ thể như sau.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội yêu cầu chủ động xây dựng phương án thu dung điều trị.
Người bị nhiễm SARS cov 2 trên địa bàn thành phố với các kịch bản.
Theo mô hình tháp 3 tầng, thí điểm thu dung điều trị bệnh nhân không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ F trên địa bàn xã phường thị trấn với phương châm 4 tại chỗ.
Do các quận huyện thị xã thành lập và điều hành theo hướng dẫn chuyên môn.
Của Sở Y tế. Mở rộng cơ sở thu dung điều trị người bệnh nhiễm SARS cov hai.
Không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại cấp quận huyện thị xã sau thời gian thí điểm.
Ra soát mở rộng các cơ sở thu dung điều trị tại các cơ sở thu dung của thành phố.
Các bệnh viện tuyến huyện và tuyến thành phố. Huy động các bệnh viện, cơ sở y tế của bộ ngành.
Trung ương, các trường đại học, cao đẳng y dược và các cơ sở y tế tư nhân trên địa bàn.
Để tham gia công tác thu dung điều trị người bệnh f. Rà soát các cơ sở thu dung điều trị.
Huy động nhân lực y tế như bác sĩ, sinh viên, học sinh, các y bác sĩ đã nghỉ hưu.
Tham gia công tác phòng chống dịch covid mười chín khi có yêu cầu.